Tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ đến 12 giờ trưa nay ngày 23 tháng 6.
Việt Nam có 80 ca mắc mới từ bệnh nhân số 13.700 137.831 đến số 130.
Gồm 40 ca tại thành phố Hồ Chí Minh, 23 ca tại Bình Dương, 8 ca tại Bắc Giang, 4 ca tại Hưng Yên.
Hai ca tại Lào Cai và 2 ca tại Long An và 1 ca tại Bắc Cạn.
Trong số này có 70 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, hiện Việt Nam có tổng cộng là 1.717 ca bệnh nhập cảnh và 12.145 ca mắc trong nước.
Có 10.575 ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, trong đó 2.772 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.